Đây là hiện trường nơi đội 4 Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội kiểm tra phát hiện 1,5 tấn nguyên liệu.
Dùng để pha chế trà sữa tại một điểm tập kết ở phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm.
Chủ của lô hàng có dấu hiệu nhập lậu này là Bùi Văn Sáng, sinh năm 1991, đang thuê trọ tại địa chỉ số 20, hẻm 406/19/1, Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đồ thì.
Mọc lên như nấm nhằm đáp ứng nhu cầu của thực khách. Trà sữa đã được đẩy lên thành một xu hướng sành điệu trong đời sống của người dân, nhất là giới trẻ.
Tuy nhiên, sự dễ dãi, chủ quan trong tiêu dùng của người dân đã vô tình tiếp tay cho những đối tượng gian manh như Bùi Văn Sáng vì lợi ích kinh tế sẵn sàng làm liều, bất chấp sự trừng phạt của pháp luật.
Tùy theo hành vi và mức độ vi phạm thì cơ quan chức năng sẽ áp dụng những cơ sở pháp lý để ra quyết định xử phạt đối với các cơ sở kinh doanh mặt hàng nguyên liệu trà sữa không rõ nguồn gốc.
Hiện nay thì những cái chế tài này thì cũng đã đủ sức răn đe, tuy nhiên là vì cái lợi nhuận rất là cao thì cho nên là các đối tượng đã bất chấp để vẫn tiếp tục kinh doanh những mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ này để phục vụ nhu cầu của người dân.
Trà sữa, xét về mặt dinh dưỡng, là một chất gây ra rất nhiều hệ quả xấu cho người dùng như tăng nguy cơ vô sinh, gây tổn thương gan thận, gây chứng béo phì hay suy dinh dưỡng tùy theo thể trạng.
Như vậy nó chắc chắn không phải là loại thức uống bổ dưỡng.
Thời gian qua cũng có rất nhiều vụ việc ngộ độc trà sữa đã xảy ra trên địa bàn cả nước, chủ yếu là lứa tuổi học sinh, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe học tập cũng như ảnh hưởng tinh thần đến các em.
Tuy nhiên, mặt hàng này vẫn được ưa thích bởi đã được đánh lừa bởi cảm giác của người tiêu dùng.
Đây chính là một trong những nguyên nhân chính, dù vô tình nhưng đã tiếp tay cho các đối tượng phạm tội buôn lậu mặt hàng không lấy gì là bổ béo này.
Tất nhiên, lực lượng chức năng như cảnh sát kinh tế, quản lý thị trường vẫn đang làm hết sức mình để ngăn chặn hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng từ nước ngoài tuồn vào Việt Nam như trong vụ án trên.
Song người dân cũng cần tiêu dùng tỉnh táo, đừng vì hương vị đánh lừa mà.